Nhằm phát hiện ca bệnh lao hướng tới mục tiêu đến năm 2030, cơ bản chấm dứt bệnh lao tại Việt Nam.
Mới đây, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID và chương trình Chống lao quốc gia Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức hội thảo Hợp tác y tế hướng tới chấm dứt bệnh lao tại Việt Nam áp dụng chiến lược 2X.
Ước tính mỗi năm tại Việt Nam có 170 người mắc bệnh lao, nhưng chỉ có khoảng 100 người được xác định.
Tức là gần 70 người không được truy dấu, cập nhật vào hệ thống của chương trình chống lao quốc gia.
Chiến lược 2X là chiến lược áp dụng chụp X quang ngực, là bước đầu tiên để sàng lọc người nghi lao.
Bước thứ hai là sử dụng xét nghiệm GeneXpert. Đây là xét nghiệm có kết quả nhanh và độ chính xác cao.
Để khẳng định bệnh lao và lao kháng thuốc.
Việc triển khai chiến lược 2X trong cộng đồng giúp phát hiện đồng thời lao tiềm ẩn và lao hoạt động.
Nhằm tối ưu hóa các nguồn lực.
Trong năm 2020, do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, thành tựu của công cuộc chống lao toàn cầu đã quay về mốc năm 2015.
Thêm 400.000 người chết vì bệnh lao.
Nhưng tại Việt Nam, trong 6 tháng đầu năm 2020, chương trình chống lao quốc gia vẫn giữ được.
Thậm chí vượt chỉ tiêu đề ra là giảm số người tử vong và tăng số người được phát hiện bệnh.
Kể từ năm 2000, chương trình chống lao của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ đã giúp giảm gần 50% số ca tử vong.
Liên quan đến bệnh lao, cứu sống hơn 54 triệu người trên toàn cầu.